Hiện nay bệnh tay chân miệng đang bùng phát nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Với diễn biến hết sức phức tạp do số lượng bệnh nhân tăng cao đột biến.
Nhiều bệnh viện nhi ở thành phố Hồ Chí Minh luôn ở trong tình trạng quá tải.
Trên cả nước đã có trên 55.000 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam đã có hơn 30.000 ca và đã có 6 ca tử vong.
Tại khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Các bệnh nhi phải nằm ghép hai cháu một giường, nhưng vẫn ở trong tình trạng quá tải.
Trong đó, nhiều cháu ở trong tình trạng hết sức nguy kịch, độ 3, độ 4 và phải thở bằng máy.
Cái tình hình bệnh nó đang đông thì thứ nhất là phụ huynh phải có cái phản xạ là phải chẩn đoán sớm. Ví dụ như mình thấy con em mình mà chảy nước miếng, bỏ ăn thì mình coi coi ngay coi là có phải tay chân miệng hay không, vạch tay vạch chân là coi hay không. Nếu đúng tay chân miệng thì mình đi khám gần nhà. Còn trường hợp mà em bé nó rung chi, nó ngủ giật mình nhiều, trong vòng 30 phút mà nó giật mình 2 lần.
Rồi nó thở mệt, nó đi đứng loạng choạng, yếu tay yếu chân thì chắc chắn là những em bé đó là có biến chứng rồi, mình đi khám bệnh ngay.
Để hạn chế bệnh tay chân miệng lây lan trong các trường học.
Hiện nay, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đoàn đi kiểm tra về tình hình vệ sinh môi trường.
Ở các trường mầm non, tiểu học, khuyến cáo với các nhà trường giữ vệ sinh sạch sẽ ở các phòng học, nơi vệ sinh chung.
Nếu mình không làm ngay từ bây giờ đó thì có thể nó lan ra nhiều hơn.
Cho nên thứ nhất, phụ huynh nếu mà con mình có đi nhà trẻ thì chắc chắn là phải cho nghỉ học.
Ít nhất 10 ngày, tại vì nó sẽ lây từ cái nhà trẻ này, nó sẽ lây về nhà, lây qua nhà trẻ khác.
Rồi tại trường á thì phải chú ý nếu mà có em bé bị bệnh á, là phải vệ sinh toàn bộ cái phòng mà em bé đang học.
Và tích cực làm sao mình phát hiện ca thứ hai để mình phòng chống tốt hơn.
Bệnh tay chân miệng vẫn chưa có thuốc vaccine phòng ngừa, do đó biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất.
Hiện nay là.
Phải rửa tay thường xuyên cho trẻ trước và sau khi đến trường.
Người lớn cũng phải rửa tay thường xuyên trước khi bước vào nhà hoặc trước khi tiếp xúc.
Chăm sóc trẻ, tăng cường diệt muỗi, côn trùng và khử trùng thường xuyên.
Không cho trẻ dùng chung khăn ăn, khăn tay, vật dụng ăn uống hay đồ chơi khi chưa được khử trùng.